Trong 2 ngày vừa qua, trên địa bàn huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh có mưa lớn cục bộ, dẫn đến tình trạng ngập lụt tại một số xã.
Với diễn biến hết sức phức tạp của thời tiết, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã trực tiếp đi kiểm tra và chỉ đạo công tác khắc phục thiệt hại.
Hiện nay tại huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh có hai thôn Khe Phương, xã Kỳ Thượng và thôn Phủ Liễn, xã Đồng Sơn.
Với gần 150 hộ dân đã bị chia cách cục bộ do mưa lớn và sạt lở.
Theo ước tính của huyện, có khoảng 16 điểm sạt lở trên địa bàn hai thôn với khối lượng đất đá khoảng 3.000 mét khối.
Ngoài ra, tại một số vị trí khu vực thi công đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn trên địa bàn xã Sơn Dương cũng bị ngập lụt.
Ảnh hưởng đến giao thông đi lại của nhân dân và tiến độ thi công dự án.
Tỉnh Quảng Ninh yêu cầu huyện Hoành Bồ phải cảnh báo cấm các phương tiện và người không đi qua các ngầm tràn và không lên rừng để canh tác trong thời điểm này.
Có phương án xử lý các điểm sạt lở và khối lượng đất đá trôi xuống các thôn bị chia cắt.
Tại các vị trí đang thi công, đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn bị ngập lụt.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu huyện phối hợp với nhà đầu tư trước mắt phải triển khai ngay phương án khơi thông dòng chảy để thoát nước.
Tránh tắc nghẽn giao thông đi lại của nhân dân, ảnh hưởng đến tiến độ thi công dự án.
Đồng thời huyện rà soát toàn bộ các vị trí thi công đang bị ngập lụt, tìm nguyên nhân để có phương án xử lý.
Cần thiết đề xuất sớm bổ sung thêm các cống thoát nước, tránh tình trạng ngập lụt như hiện nay.